Vào tối qua, theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, thành phố đã hoàn thành tiêm 50.054 mũi vaccine phòng COVID-19 trong ngày 3 tháng 8.
Như vậy là cộng dồn đợt 6 và đợt 7, thành phố đã tiêm được hơn 660.000 mũi.
Hiện nhiều quận huyện thị xã đã hoàn thành đợt tiêm này.
Đơn cử tại huyện Gia Lâm, đến nay toàn huyện đã tổ chức tiêm được gần 16.900 liều.
Riêng từ ngày 28 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8, toàn hiện đã tiêm được 9.600 liều, đảm bảo an toàn tiêm chủng và các quy định phòng chống dịch.
Tại thị xã Tử Sơn, các đối tượng tiêm vaccine được chia thành 13 nhóm theo thứ tự ưu tiên để đảm bảo tính chính xác, minh bạch.
Từ ngày 24 tháng 7 đến nay, toàn thị xã đã tiêm được 13.369 liều vaccine phòng COVID-19, đạt 118,7% kế hoạch được giao.
Tính từ ngày 29 tháng 7 đến nay, quận Thanh Xuân cũng đã tổ chức.
Điểm tiêm lưu động cho hơn 22.600 người dân sinh sống và làm việc trên địa bàn.
Hơn 28.000 mũi tiêm vaccine phòng COVID-19 đã được thực hiện cho các đối tượng.